Mở đầu là thông tin xét xử vụ án giết người giấu xác xảy ra tại Kon Tum.
Kẻ gây án là Mai Tấn Thưởng, trú tại huyện Đắc Tô, tỉnh Con Tum đã bị tuyên án tù chung thân.
Theo cáo trạng vào tối ngày 23 tháng 1 năm 2023.
Trong bữa nhậu tại nhà Mai Tấn Thưởng thì Thưởng đòi nợ Nguyễn Văn Đại 20.000 đồng.
Thưởng đã dùng một chiếc kéo đâm một nhát vào vùng cổ của Đại.
Sau đó Thưởng tiếp tục lấy búa đập vào vùng trán của Đại.
Thấy Đại nằm im chảy nhiều máu, Thưởng bỏ mặc và đi ngủ.
Đến sáng khi phát hiện Đại đã chết, sợ người khác phát hiện nên Thưởng đã kéo xác Đại ra mương nước cạn khô sau nhà.
Dùng áo mưa cuốn thi thể rồi lấy lá cây khô che phủ, tránh sự phát hiện hành vi phạm tội của mình.
Kết thúc phiên tòa, căn cứ vào tính chất mức độ hành vi phạm tội của bị cáo.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Mai Tấn Thưởng tù chung thân về tội giết người.
Một đường dây vận chuyển trái phép chất ma túy từ nước ngoài về Việt Nam.
Rồi đưa đi nước ngoài tiêu thụ.
Rồi đưa đi các tỉnh tiêu thụ vừa bị công an tỉnh Nghệ An phát hiện bắt giữ.
Sau một thời gian theo dõi, vào đêm ngày 2 tháng 7 năm 2023 tại xã Diễn Thành, huyện Diễn Châu.
Công an huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An đã phá thành công chuyên án bắt giữ đối tượng Vũ Văn Toản.
Chú xã Thanh Hải, huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ là 12 viên ma túy tổng hợp có trọng lượng 1,2 kg.
Cơ quan công an xác định đối tượng Vũ Văn Toản là mắt xích quan trọng.
Toản là đối tượng đã có nhiều tiền án về nhiều tội danh.
Đây là đối tượng hoạt động với phương thức tinh vi, thường xuyên thay đổi thủ đoạn phương tiện di chuyển để đối phó với lực lượng chức năng.
Tại cơ quan công an, Vũ Văn Toản đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Và hiện chuyên án đang tiếp tục được điều tra mở rộng.
Từ nguồn tin tố giác tội phạm của quần chúng, phòng cảnh sát hình.
An tỉnh Bắc Kạn đã bắt giữ một đối tượng tàng trữ trái phép vũ khí vật liệu nổ.
Ngay sau khi nhận được điện tố giác của quần chúng về việc đối tượng Triệu Quý Phú tàng trữ vật liệu nổ.
Phòng cảnh sát hình sự phối hợp với công an huyện Trợ Đồn đã làm rõ.
Tại nhà của Phú, lực lượng công an đã thu giữ gần 2,5 kg thuốc súng, hơn 33 kg các loại đạn trì.
Một khẩu súng tự chế, 20 viên đạn, vỏ đạn và số tiền hơn 24 triệu đồng.
Quá trình làm việc.
Cơ quan chức năng tiếp tục phát hiện thu giữ 16 cá thể rùa có trọng lượng 5,2 kg.
Hai cá thể rắn có trọng lượng 2,8 kg.
Tại cơ quan công an, Phú thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Tuy đã từng được lực lượng chức năng tuyên truyền vận động giao nộp vũ khí vật liệu nổ.
Nhưng không thực hiện.
Tại Quảng Nam, vào khoảng 3 giờ sáng ngày hôm nay, trên đường Hồ Chí Minh.
Đoạn qua địa bàn huyện Phước Sơn đã xảy ra vụ cháy xe tải chở than.
Thời điểm trên tại địa phận thôn Lao Đu của xã Phước Xuân, huyện Phước Sơn.
Xe tải biển kiểm soát 43H 01196 đang di chuyển thì bốc cháy dữ dội.
Xe tải này vận chuyển 15,5 tấn than củi cà phê từ huyện Chư Sê, tỉnh Gia Lai về Đà Nẵng.
Cho một công ty.
Trên xe có hai người gồm anh Phạm Khải và Nguyễn Ngọc Hoàng cùng chú tại tỉnh Phú Yên.
Nhận được thông tin, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh.
Cùng hai xe cứu hỏa đã đến hiện trường dập lửa và ngăn đám cháy lan rộng.
Tuy nhiên do xe chở than là nguyên liệu cháy cho nên đám cháy bùng phát dữ dội.
Việc tiếp cận chữa cháy gặp nhiều khó khăn.
Vụ cháy đã được dập tắt.
Hai xe tải hư hỏng nặng nề và rất may không có thiệt hại về người.
Vụ cháy đã làm giao thông trên đường Hồ Chí Minh bị ách tắc hàng giờ đồng hồ.
Lực lượng công an đã có mặt điều tiết hướng dẫn giao thông.
Nguyên nhân cháy xe ban đầu được xác định do lửa bốc lên từ than ở trên thùng xe.
Nhằm nâng cao hiệu quả công tác phối hợp và khả năng giải quyết xử lý tình huống.
Khi có sự cố cháy nổ xảy ra trên địa bàn tỉnh.
Trong thời gian vừa qua, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Cà Mau.
Đã đẩy mạnh hoạt động huấn luyện, diễn tập phương án chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tại cơ sở.
Qua đó nâng cao ý thức, trang bị kỹ năng sẵn sàng chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Của lực lượng phòng cháy chữa cháy tại cơ sở.
Hạn chế thiệt hại về người và tài sản do cháy nổ gây ra.
Đây là hình ảnh buổi diễn tập phương án chữa cháy tại trường Trung học phổ thông Hồ Thị Kỷ.
Với tình huống giả định là khi xảy ra cháy tại phòng thư viện với diện tích đám cháy khoảng 20 m hai.
Sau đó lan sang toàn bộ các dãy phòng học liền kề.
Khi phát hiện đám cháy, nhà trường đã huy động lực lượng triển khai công tác chữa cháy và thoát nạn.
Đồng thời khẩn cấp báo cháy đến cơ quan chức năng.
Nhận được tin báo cháy, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh.
Đã điều động 4 xe chữa cháy cùng 20 cán bộ chiến sĩ.
Trong đó có một xe cứu nạn cứu hộ nhanh chóng đến hiện trường.
Phối hợp cùng các lực lượng triển khai phương án chữa cháy và tìm kiếm cứu nạn cứu hộ.
Sau thời gian ngắn, đám cháy đã được các lực lượng chức năng khống chế, dập tắt hoàn toàn.
Tất cả các thầy cô trong tổ phòng cháy chữa cháy làm việc hết rất nhiệt tình.
Và làm đúng theo cái kế hoạch đã đề ra của phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và qua cái buổi diễn tập hôm nay thì có nghĩa rất là quan trọng.
Vừa củng cố lại cái tổ phòng cháy cháy của nhà trường.
Vừa có công tác động viên tuyên truyền đến tất cả các cơ sở khác.
Về công tác phòng cháy chữa cháy trong các trường học.
Còn đây là buổi diễn tập phương án chữa cháy tại trung tâm thương mại Sensi City Cà Mau.
Với tình huống giả định là khi phát hiện cháy tại tầng 2 của nhà giữ xe trung tâm.
Lực lượng bảo vệ đã lập tức báo cháy cho toàn thể nhân viên và mọi người biết.
Thoát ra khu vực an toàn bằng lối thoát nạn gần nhất.
Nhận được tin báo cháy, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh.
Và các lực lượng hỗ trợ nhanh chóng có mặt.
Kịp thời dập tắt đám cháy, cứu người bị nạn đưa ra ngoài an toàn.
Thông qua buổi diễn tập đã nâng cao tinh thần cảnh giác và trách nhiệm trong công tác thường trực.
Sẵn sàng chiến đấu, khả năng huy động lực lượng, phương tiện, xử lý kịp thời các tình huống cháy nổ xảy ra.
Đồng thời giúp cơ sở nâng cao ý thức trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Thấy được tầm quan trọng của việc chữa cháy tại chỗ, xử lý đám cháy từ khi mới phát sinh.
Có thể thấy, việc diễn tập, thực tập phương án chữa cháy là giải pháp cực kỳ hiệu quả trong công tác phòng cháy.
Không những cho đơn vị chủ quản mà còn cho cả lực lượng làm nhiệm vụ.
Chính vì vậy, thời gian qua, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh.
Thường xuyên hướng dẫn phối hợp với các cơ quan doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh.
Tổ chức diễn tập, thực tập, phương án chữa cháy, cứu nạn cứu hộ ít nhất một năm một lần.
Mục đích của diễn tập phương án là nhằm nâng cao công tác tuyên truyền.
Và công tác phối hợp giữa các lực lượng chữa cháy cơ sở và lực lượng chữa cháy cơ nghiệp.
Cũng như lực lượng làm an ninh trật tự, lực lượng làm công tác y tế.
Để đảm bảo khi sự cố cháy nổ xảy ra ở bất cứ cơ sở nào.
Thì sự phối hợp nhịp nhàng giữa các lực lượng vừa nêu trên chữa cháy và cứu nạn cứu hộ có hiệu quả cao nhất.
Thời gian tới, lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Cà Mau.
Sẽ tiếp tục tăng cường công tác diễn tập, thực tập phương án chữa cháy tại các cơ sở trên địa bàn tỉnh.
Qua đó nâng cao nhận thức trách nhiệm của người đứng đầu cơ sở, tổ chức, đơn vị địa phương và các tầng lớp nhân dân.
Về ý thức tầm quan trọng của công tác đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đồng thời đẩy mạnh việc tuyên truyền, thực hiện tốt phương châm 4 tại chỗ.
Ngăn chặn kịp thời những hậu quả do giặc lửa gây ra.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Phòng đang tiến hành giải quyết tố giác.
Đối với Đào Mạnh Dũng trú tại thành phố Hải Phòng có dấu hiệu lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đào Mạnh Dũng nguyên là cán bộ Trung tâm Phát triển Quỹ đất huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Bị tố giác có dấu hiệu lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng hình thức kêu gọi góp vốn để kinh doanh bất động sản.
Nhưng không thực hiện, có dấu hiệu bỏ trốn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Phòng thông báo để các cá nhân tổ chức đã bị đối tượng Đào Mạnh Dũng chiếm đoạt tài sản.
Với hình thức trên biết và liên hệ với cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Phòng.
Địa chỉ số 3 Lê Đại Hành, phường Minh Khai, quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng để được giải quyết.
thông tin liên hệ điều tra viên lê công định số điện thoại ba trăm chín mươi bốn hai trăm chín mươi sáu hai trăm chín mươi tám
0394 296 298. Dù không phải là địa bàn trọng điểm phức tạp về ma túy.
Thời gian vừa qua, thì công an huyện Hoài Đức, Hà Nội đã liên tiếp phát hiện, đấu tranh và bắt giữ nhiều vụ việc buôn bán vận chuyển ma túy.
Trên địa bàn.
Điều đáng nói là các đối tượng trong đường dây ổ nhóm ma túy này.
Phần lớn là người trẻ tuổi, cho thấy tội phạm trên lĩnh vực này đang có dấu hiệu trẻ hóa.
Đây là điều đáng báo động hiện nay.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Người yêu 20 tuổi, còn cô gái này mới 19.
Sau khi cùng dùng ma túy, tìm hiểu thấy bán ma túy có lời.
Được người yêu rủ dê, em đã tiếp tay cho người yêu mua ma túy về để bán.
Sau khi bị công an huyện Hoài Đức.

Thậm chí là có những em năm nay là sinh năm 2005 đã mua bán ma túy.
Và thực tế là đội đã bắt giữ.
Tuy nhiên thì cái việc mà các em mua bán ma túy.
Thì nó cũng có những cái việc mà thiếu sự quản lý của gia đình, của xã hội.
Cũng như là cái việc mà nhận thức của các em nữa.
Cho nên dẫn đến cái việc mà vi phạm pháp luật.
Bởi vì là đối với những cái thủ đoạn mà các đối tượng nó tuyên truyền.
Nó đưa vào là cái thuốc lá điện tử chẳng hạn.
Thì nó bảo là đây là cái loại thuốc lá thế hệ.

Như thế là thuốc lá thông thường.
Nhưng mà quá trình ở đây thì lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy.
Công an Hoài Đức đấu tranh thì là đa phần là gì ạ?
Là nó đã tẩm các cái chất ma túy vào trong cái thuốc lá điện tử đó.
Theo báo cáo điều tra, chỉ trong tháng 6 năm 2000.
Công an huyện Hoài Đức đã bắt giữ 13 vụ với 17 đối tượng.
Trong đó có những đối tượng mang nhiều tiền án tiền sự liên quan đến ma túy.
Cũng đã bị bắt giữ. Đối tượng bán thì có xu hướng xảy ra một cái phương thức thủ đoạn.
công an hiện hoài đức đã bắt giữ mười ba vụ với mười bảy đối tượng
công an hiện hoài đức đã bắt giữ mười ba vụ với mười bảy đối tượng
Để làm tốt công tác phòng ngừa, giữ vững an ninh trật tự địa bàn, đẩy lùi tội phạm ma túy, Công an huyện Hoài Đức chú trọng lấy công tác phòng ngừa là chính.
Đẩy mạnh tuyên truyền pháp luật về tác hại, hệ lụy của ma túy, chủ động phối hợp với gia đình, chính quyền cơ sở trong việc quản lý, giáo dục con em, tránh nguy cơ bị dụ dỗ, lôi kéo, sử dụng, tham gia các đường dây ma túy. Bên cạnh đó cũng giám sát, giúp đỡ người nghiện ma túy tái hòa nhập cộng đồng.
Tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác, thưa quý vị, một đường dây vận chuyển trái phép chất ma túy từ nước ngoài về Việt Nam rồi đưa đi các tỉnh tiêu thụ vừa bị công an Nghệ An phát hiện bắt giữ.
Sau một thời gian theo dõi, vào đêm ngày 2 tháng 7 năm 2023, tại xã Diễn Thành, huyện Diễn Châu, Công an huyện Diễn Châu, Nghệ An đã phá thành công chuyên án, bắt giữ đối tượng Vũ Văn Toản, trú tại xã Thanh Hải, huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam, về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.

Vì không lấy được sim điện thoại đã mang đi cầm cố, Trung dùng dao đâm một người đàn ông tại Đắk Lắk khiến cho nạn nhân hỏng mắt, chấn thương sọ não. Công an thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố bắt tạm giam Nguyễn Duy Trung sinh năm 1985, trú ở phường Bình Tân, thị xã Buôn Hồ về hành vi giết người.
Trước đó, em trai của Trung có mang một điện thoại di động cầm cố cho anh Cao Trí Dũng, cũng trú ở phường Bình Tân, nhưng quên không tháo sim trong điện thoại di động ra nên Trung có tìm Trí đòi lại sim điện thoại cho em trai của mình, nhưng Trí không đồng ý nên hai bên xảy ra mâu thuẫn.
Trung bị Trí đánh nhiều cái vào người và đầu nên Trung đã rút dao Thái Lan mang sẵn trong người đâm trúng vào mắt trái của anh Trí. Vết đâm đã xuyên qua mắt vào vùng não gây.